Tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho lứa tuổi học sinh trong tình hình mới.
Cùng với kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp học sinh, phụ huynh vi phạm luật giao thông.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long cũng sẽ lập danh sách các điểm trông giữ xe tự phát.
Có dấu hiệu tiếp tay cho học sinh sử dụng mô tô xe máy khi chưa đủ tuổi, đủ điều kiện.
Gửi chính quyền cơ sở kiểm tra xử lý theo quy định.